Cao, tức là cân trên 25. Cái thứ hai là những người mà có tiền sử gia đình mà có bị tiểu đường, người mà có những lần mang thai trước là có tiểu đường thai kỳ thì là có những cái, và những người mà ít vận động cũng có thể có nguy cơ gây ra tiểu đường thai kỳ. Đấy, có những mẹ thì gầy thôi, nhìn gầy không ai nghĩ đến là tiểu đường thai kỳ, nhưng mà vẫn khi mà xét nghiệm nghiệm pháp dung nạp đường huyết vẫn bị tiểu đường thai kỳ.
Thì cái này nó có thể liên quan đến cái yếu tố di truyền, tức là gia đình có người bị tiểu đường, có thể là sẽ có những cái tiểu đường thai kỳ.
Rõ ràng tiểu đường thai kỳ thì gây ra ảnh hưởng lớn đến sự phát triển của trẻ cũng như là sức khỏe của bà mẹ.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết ở thời điểm nào thì các thai phụ sẽ cần phải xét nghiệm để kiểm tra tiểu đường thai kỳ?
Cái xét nghiệm tiểu đường thai kỳ thường quy theo Bộ Y tế hiện nay thì là từ tuần 24 đến tuần 28.
Tuy nhiên là tùy thuộc từng sản phụ mà mình sẽ có những cái tư vấn khác nhau.
Ví dụ những người mà mẹ mà có tiền sử mà gia đình mắc tiểu đường thì mình nên tầm soát cái đường huyết sớm cho mẹ.
Cũng như là những người mà có chỉ số BMI cao thì mình sẽ làm sớm hơn, có thể làm từ tuần thứ 12 đến tuần thứ 18.
Để mình có thể có những cái chế độ ăn thích hợp này.
Cũng như là có những cái.
Tư vấn phù hợp với lại sản phụ.
Bác sĩ có thể cho biết những cái lưu ý của các thai phụ khi không may nhiễm tiểu đường thai kỳ.
Người mẹ mà bị tiểu đường thai kỳ ấy, thì trước hết là mình phải có một cái chế độ ăn phù hợp hơn.
Chia nhỏ bữa ăn và ăn những cái thực phẩm như là hạn chế những thức ăn dầu mỡ này, hạn chế những thức ăn tinh bột và đường.
Tập luyện đều đặn thường xuyên.
Mỗi ngày thì có thể dành 30 phút để tập luyện, để làm cho cái cơ thể của mình nó nhanh nhẹn hơn.
Năng lượng tốt hơn.
Và khám định kỳ theo lịch của các bác sĩ.
Và có thể phối hợp cả bác sĩ nội tiết lẫn bác sĩ của khoa sản để có những cái chế độ cũng như dùng thuốc thích hợp cho mình.
Rất cảm ơn những chia sẻ cụ thể của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Nghiên cứu cho thấy có khoảng 2% đến 10% phụ nữ mang thai bị tiểu đường thai kỳ.
Một số biểu hiện của bệnh thường thấy là thường xuyên khát nước hay thức giấc giữa đêm.
Để uống nước, đi tiểu nhiều lần trong ngày và lượng nước tiểu cũng nhiều hơn so với các thai phụ khác.
Khi bị trầy xước, vết thương sẽ rất lâu lành, dễ bị nhiễm nấm ở vùng kín, dùng thuốc trị nấm thông thường không hiệu quả, sụt cân, mệt mỏi, thiếu sức sống.
Trong thời kỳ mang thai, các mẹ bầu cần phải theo dõi đường huyết thường xuyên bằng cách thăm khám hoặc sử dụng máy đo đường huyết tại nhà bất cứ lúc nào.
Thông thường, bạn nên thử đường huyết lúc đói, trước các bữa ăn, sau bữa ăn từ 1 đến 2 giờ, trước khi ngủ và bất cứ lúc nào cảm thấy mệt hoặc có biểu hiện của hạ đường huyết.
Thông thường thai phụ không biết mình mắc bệnh cho đến khi đi khám thai định kỳ và bác sĩ cho làm xét nghiệm.
Tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh hiện đang triển khai gói chăm sóc thai sản trọn gói, sẽ là địa chỉ uy tín để các mẹ bầu trao gửi niềm tin.
Và những nội dung vừa rồi cũng đã kết thúc mục Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai.